Bắc Bộ đang trải qua đợt rét nhất tính từ đầu mùa đông năm nay.
Tại khu vực vùng núi cao cũng như là thủ đô Hà Nội, nhiệt độ phổ biến ở mức khá thấp.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân nên chủ động theo dõi diễn biến của đợt rét này.
Để có những biện pháp giữ ấm cơ thể, phòng chống bệnh tật, nhất là đối với trẻ nhỏ.
Trong những ngày vừa qua, Bắc Bộ trải qua những ngày giá rét nhất kể từ đầu mùa đông năm nay.
Khi mà nhiệt độ tại khu vực đồng bằng cũng như thủ đô Hà Nội phổ biến ở mức thấp trong khoảng 8 đến 10 độ.
Tại nhiều bệnh viện lớn ghi nhận được số lượng trẻ nhỏ được cha mẹ đưa tới khám và nhập viện.
Do nhiễm lạnh, sốt cao và mắc cúm gia tăng hơn.
Ngày hôm qua bắt đầu mới sốt, xong rồi chiều hôm qua là lúc 3 giờ chiều ấy là sốt co giật ấy.
Co giật xong rồi bắt đầu lại run người tay chân run lên đứng lên.
Xong là vẫn chơi bình thường, xong đến 9 rưỡi tối là lại sốt.
Một lần nữa, nhưng mà nhiệt độ vẫn thấy là 38,5 độ.
Xét nghiệm máu xong rồi chẩn đoán xong thì cho phát hiện là cháu dịch cúm với sốt co giật.
Tại vì co giật, bác sĩ bảo là co giật trong vòng 24 tiếng mà lớn hai lần thì phải vào nhập viện.
Nên là sáng nay là cho vào nhập viện ở đây.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, bắt đầu từ ngày 2 tháng 2, không khí lạnh được tăng cường mạnh trở lại.
Đợt rét đậm rét hại Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục kéo dài đến khoảng ngày 5 tháng 2 năm 2018.
Các chuyên gia y tế cũng đưa ra các khuyến cáo tới người dân.
Các bậc cha mẹ cần giữ ấm và chủ động có những biện pháp phòng tránh bệnh tật cho trẻ nhỏ trong thời điểm này.
Việc đầu tiên đối với tất cả các em bé để đảm bảo có cái hệ thống miễn dịch tốt.
Thì phải chăm sóc trẻ, cho ăn uống đầy đủ để có một cái sức khỏe tốt.
Thì khả năng phòng chống các bệnh tật nó sẽ tốt hơn.
Chúng ta phải tổ chức các cái biện pháp phòng bệnh tốt.
Ví dụ như là đeo khẩu trang hoặc là vệ sinh bàn tay.
Hoặc là ví dụ như khi mà đã có người mắc cúm thì phải nên cách ly tương đối.
Và mọi người thì nên tự giác đeo khẩu trang để tránh lây truyền các bệnh cho người khác.
Và đặc biệt đối với các virus cúm là chúng ta không nên.
Một người đã bị cúm rồi thì chúng ta không nên tập trung đông người ở đấy.
Đối với trẻ nhỏ, Bộ Y tế khuyến cáo trong thời tiết giá lạnh cần hạn chế ở ngoài trời.
Đặc biệt là khoảng thời gian từ 21 giờ hôm trước đến 6 giờ hôm sau.
Nếu phải ra ngoài thì cần phải chú ý mặc ấm, luôn giữ ấm cơ thể khô ráo.
Tránh bị ẩm ướt, đặc biệt là vùng cổ, tay, chân để hạn chế các bệnh do cảm lạnh.
Trẻ cần được vệ sinh miệng, học sạch sẽ thường xuyên.
Xúc miệng bằng nước ấm có pha muối loãng, thường xuyên rửa tay với xà phòng.
Tiêm vaccine phòng ngừa cúm, đặc biệt cho trẻ ăn đủ chất đảm bảo năng lượng cho cơ thể chống rét.
Bổ sung đủ 4 nhóm chất cơ bản trong bữa ăn hàng ngày như tinh bột, chất béo, chất đạm, vitamin và khoáng chất.